Sáng nay ngày 19 tháng 2, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Gọi tắt là Ủy ban 1899, đã chủ trì phiên họp lần thứ tư nhằm kiểm điểm kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2018.
Và phương hướng triển khai năm hai nghìn hai mươi.
Trong năm 2018, cả nước có 13 bộ ngành mới hoàn thành 173 thủ tục hành chính kết nối với cơ chế một cửa quốc gia.
Đạt 97% so với mục tiêu của nghị quyết số 19 năm 2018, giải quyết 1,9 triệu hồ sơ của khoảng 27.000 doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng đánh giá các bộ ngành đã đạt được mục tiêu đặt ra trong năm.
có chuyển biến căn bản trong thực hiện cơ chế một cửa quốc gia một cửa asean và tạo thuận lợi thương mại
Thực hiện cơ chế một cửa quốc gia, một cửa ASEAN và tạo thuận lợi thương mại.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cũng cho rằng vẫn còn nhiều tồn tại vướng mắc cần phải khắc phục để góp phần đưa đất nước bứt phá, phát triển toàn diện trong năm 2020.